Tin bão khẩn cấp.
Trong 6 giờ vừa qua, bão tiếp tục giảm thêm một cấp.
Do ảnh hưởng của bão số 9 kết hợp với không khí lạnh.
Nên ở Quy Nhơn Bình Định đã có gió mạnh cấp 6 giật cấp 8.
Hoài Nhơn, Bình Định mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Quảng Ngãi, Phú Yên có gió giật cấp 6.
Đảo Lý Sơn mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Ở khu vực từ Quảng Nam đến Khánh Hòa đã có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Vào hồi 16 h ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ vĩ Bắc.

Cách Quảng Ngãi, Bình Định khoảng 180 km về phía đông.
Cách đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi khoảng 200 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp mười ba.
Từ 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 200 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão sẽ di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Sau đổi hướng bắc đông bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến mười 6 h ngày 20 tháng mười hai.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ vĩ Bắc.

Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp mười một.
Từ 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Và vùng biển phía Tây Bắc khu vực giữa Biển Đông cấp 3.
Vào tối và đêm nay ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Có nơi trên 120 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Thưa quý vị, đến thời điểm này bão số 9 đã ảnh hưởng.
Trực tiếp đến các tỉnh ven biển miền Trung.
Tại nhiều nơi thì đã có gió mạnh kèm theo mưa lớn.
Gây ra những thiệt hại ban đầu.
Và trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 9.
Toàn bộ tỉnh thành phố từ Quảng Bình.
Đến Bình Thuận đã ra công văn cấm biển.
Các địa phương đang theo dõi sát.
Để có phương án ứng phó kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân.
Với sức gió mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Bão số 9 đã quật đổ hầu hết cây xanh.
Trên đảo Song Tử Tây.
và làm hư hỏng nhiều tấm pin mặt trời.
Đến trưa nay, mưa to gió lớn.
đã bao phủ khắp huyện đảo Lý Sơn.
Dự báo trong ngày và đêm nay.
Lý Sơn có gió giật cấp 13.
Toàn bộ tàu cá của ngư dân đã được hướng dẫn.
Bố trí neo buộc an toàn.
Ngư dân cũng đã được yêu cầu rời khỏi tàu.
Để đảm bảo an toàn trước bão.
Trong sáng nay có 205 hộ dân.
Được di rời đến nơi an toàn.
Huyện Lý Sơn tiếp tục chỉ đạo các lực lượng.
Ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để ứng phó với bão.
điều này đã giúp đỡ các người dân
Trên toàn bộ đảo.
Và các hộ khu vực sung yếu.
Đều đã được bố trí.
Về nơi tập trung tại các trường học.
Cũng như là ở xen kẽ.
Tại các khu vực kiên cố.
Toàn bộ các cái thuyền bè gồm có 51 cái bè cá.
Đều đã được kéo vào cái vũng neo đậu.
Đảm bảo an toàn.
Và 725 phương tiện.
Có 715 phương tiện.
Đã được đưa vào.
Các cái vùng neo đậu an toàn.
Chỉ còn một số các phương tiện.
Thì cũng đã.
và đưa vào các vùng nheo đảo
Và thường xuyên giữ liên lạc.
Với các cơ quan chức năng.
Qua thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Hiện trên 3.300 phương tiện.
Trong đó có 867 tàu cá khai thác trên biển.
Với hơn 3 ngư dân.
đã được thông tin về bão.
Và đã vào các khu vực tránh trú an toàn.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Ubnd tỉnh đã chỉ đạo các địa phương.
Thực hiện sơ tán tất cả lao động.
Trên các lồng bè vào bờ tránh trú.
Đồng thời cử lực lượng bảo vệ an toàn.
Tài sản cho các hộ nuôi.
Theo báo cáo, tính đến trưa nay.
Bão số 9 không gây ra thiệt hại nào.
Trên đất liền thuộc địa bàn tỉnh.
Hiện nay thì tất cả các cơ quan ban ngành.
Các địa phương đều theo rất sát.
Diễn biến của tình hình.
Của cơn bão số.
9. Chúng ta sẽ tiếp tục theo sát.
Tình hình của bão.
Đó, đặc biệt là cái bộ phận thường trực.
Trong cái bộ phận ban chỉ huy thường trực của tỉnh.
Các đồng chí theo sát diễn biến.
Có những cái vấn đề gì mà.
Cái đường đi của bão.
Mà nó có thay đổi.
Là ta kịp thời để.
Thông báo ngay cho các địa phương.
Có thể chúng ta điều chỉnh cái thời gian.
Tại Bình Định, đến sáng ngày 19 tháng 10.
Mười hai, các lực lượng chức năng gồm công an, biên phòng, kiểm ngư.
Đã thông báo kêu gọi.
Hướng dẫn hơn 2.395 phương tiện.
Trên 17.894 lao động vào bờ.
Tránh ảnh hưởng của bão số 9.
Bộ phận cảnh sát đường thủy.
trực thuộc phòng cảnh sát đường thủy
Giao thông công an tỉnh.
Huy động cano và cán bộ chiến sĩ.
Duy trì 100% quân số.
Sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu.
Vừa phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt ba đối tượng, thu giữ tổng cộng 7 bánh heroin.
Đối tượng Thảo Thị Dung.
Trú tại bản Pamu, xã Hung Bum.
Huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện bắt quả tang.
Khi đang mua bán trái phép 6 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lai Châu.
Đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A Tùng.
Là con trai Thảo Thị Dung.
Là đối tượng nghiện lâu năm.
Thảo Thị Dung khai nhận đã mua 6 bánh heroin.
Với giá 300 triệu đồng.
Và bán với giá 360 triệu đồng để kiếm lời.
Cùng ngày, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Tế ma túy công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an xã Hủy Luông.
Và đồn biên phòng xã Hủy Luông, huyện Phong Thổ.
Đã phá thành công chuyên án.
Bắt một đối tượng về hành vi mua bán.
Trái phép chân ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Đan Phượng cho biết.
Qua phối hợp với đội điều tra trọng án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng.
Trộm cắp xe máy bỏ chạy.
Sau đó thì dùng dao tấn công lực lượng công an truy đuổi.
Hai đối tượng trong vụ án này là.
trần tiến thịnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại cụm 10 xã Thọ An.
Và Trần Văn Tranh sinh năm 1997.
Trú tại cụm 8 xã.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Các đối tượng khai nhận.
sáng ngày mười bốn tháng mười hai
Thịnh đến nhà Tranh tại xã Thọ Xuân.
Để bàn kế hoạch đi trộm xe máy.
Và thống nhất mang theo dao bầu.
Để chống trả khi bị phát hiện.
Cả hai chở nhau trên xe Honda Way màu xanh.
Dùng khẩu trang che biển kiểm soát.
Đi lòng vòng quanh huyện Đan Phượng.
Xem có ai sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trạm y tế xã Tân Lập, huyện Đan Phượng.
Thấy xe máy nhãn hiệu Honda sh.
Màu đen đang để trong sân.
Cả hai đã dùng vam phá khóa.
Lấy khẩu trang che biển kiểm soát rồi trốn chạy.
Ngay khi nhận được tin trình báo.
Mất trộm xe sh của người dân.
Công an xã Tân Lập đã triển khai 4 mũi truy tìm phương tiện.
Đối tượng trộm cắp.
Tập trung vào trục đường chính đi các địa bàn lân cận.
Trong đó có mũi trinh sát của Thượng úy Trịnh Ngọc Hà.
Và công an viên là Nguyễn Văn Sướng.
Truy đuổi tiếp cận được đối tượng.
Lấy lại tài sản cho người dân.
Trong quá trình truy bắt.
Đồng chí Sướng đã bị.
Một trong hai tên cướp dùng dao tấn công.
Là bị thương ở tay.
Trong quá trình tôi chạy, tôi có rút dao ra.
Và chém lại.
Để tôi chạy.
Thời điểm đấy để dừng lại để kiểm tra.
Thì khi tôi xuống anh.
Khi mà tiếp cận gần với lại.
Hai cái thanh niên đấy khả nghi đấy.
Thì một xe của đối tượng.
Thì đi trước.
Xe sh.
Thì đi phía sau.
Thì tôi có nhảy xuống.
Và lúc đấy thì đối tượng.
Bắt đầu là có cái biểu hiện.
Là chống trả thời điểm đó.
Thì đồng chí Sướng.
Cũng bỏ xe bỏ xe máy.
Để chạy về phía trước.
Để ngăn chặn đối tượng.
Thì đối tượng đã sử dụng dao.
Thế khi mình lao vào mình.
Định tấn công để chặn nó lại.
Thì nó rút dao ra.
Thì nó đâm lúc ý.
Thì mình chỉ biết là lúc ý nó nhanh.
Cũng không nghĩ gì.
Mà mình tránh mình né cả.
Thì đấy thì lúc mình chỉ xử lý nhanh này.
Thứ nhất là co chân đạp nó.
Thứ hai là để cái tay lên gạt.
Và có hô là.
Công an đây thì lúc ý là.
Nó quỵt nó ngã.
Nó còn quay trở lại.
Nó định đâm lại mình.
Với các đối tượng.
Chuyên trộm cắp.
Mất quá nhiều xe rồi.
Là anh em cũng quyết tâm để.
Nếu như rà soát và bắt được.
Thì là điều tốt nhất.
Lấy của cải cho dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết thêm.
Hai đối tượng Thịnh và Tranh.
Không có nghề nghiệp.
Có nhiều tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Nhận thấy vụ việc do hai đối tượng này gây ra.
Có tính chất manh động.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Công an huyện Đan Phượng.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tp Hà Nội.
Đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt Thịnh và Tranh.
Khi đang lẩn trốn tại địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối tượng Châu Quốc Cường.
Tuổi ngụ tại phường 11 quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
trước đó vào chiều ngày mười tám tháng mười hai
Tại khu phố 3 phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang.
Châu Quốc Cường đang có hành vi tàn trữ.
Trái phép chất ma túy tổng hợp loại 100 viên hình nén.
Và 11 gói tinh thể màu trắng.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận.
Toàn bộ số viên nén và gói tinh thể màu trắng.
Nói trên đều là ma túy tổng hợp thuốc lắc và hàng khay.
Qua điều tra, Cường khai nhận.
Để có tiền sử dụng ma túy.
khoảng mười ba h ngày mười bảy tháng mười hai
Cường điều khiển xe mô tô.
bị kiểm soát năm mươi chín s một trăm bốn mươi năm nghìn năm trăm linh bảy
đến khu vực đường phan văn trị phường mười một
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 100 viên thuốc lắc và một gói hàng khay.
Với giá 20 triệu đồng của một người đàn ông chưa rõ lai lịch.
Đưa về Đồng Nai.
Mục đích là để sử dụng và bán kiếm lời.
Tuy nhiên, khi đối tượng Cường đang tàn trữ số ma túy nói trên.
Thì bị công an thành phố Biên Hòa phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Và làm rõ để xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị.
Nhằm đảm bảo cho tất cả các F0.
Thuộc nhóm nguy cơ được chăm sóc và điều trị sớm nhất.
Sở Y tế tp hcm.
Vừa có văn bản khẩn gửi cho ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch và các cơ sở y tế.
Trên địa bàn của thành phố.
Về việc chấn chỉnh ngay việc cấp phát thuốc.
Cho F là người thuộc nhóm nguy cơ.
Theo Sở Y tế.
Qua giám sát các hoạt động trong chiến dịch.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Một số địa phương chỉ cấp thuốc Monopiravir.
Cho người đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Những f chuyển vào cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín quận quyện.
Bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Chưa được cấp loại thuốc này.
Do đó, Sở Y tế đề nghị khi triển khai tầm soát xét nghiệm.
Người thuộc nhóm nguy cơ.
Nếu có kết quả dương tính.
Cán bộ phải báo ngay cho trạm y tế.
Trạm y tế lưu động trên địa bàn.
Để cấp phát ngay thuốc Monopiravir cho người bệnh.
Trong trường hợp người bệnh được chuyển đến.
Cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Thì đơn vị điều trị cấp thuốc.
Hoặc hướng dẫn người bệnh tiếp tục sử dụng thuốc monopiravir.
Đã được cấp phát.
Thông báo cho cơ sở y tế tiếp nhận để tiếp tục theo dõi.
Tại Đồng Nai, thời gian qua.
Số ca mắc Covid-19 vẫn tiếp tục tăng.
Trong số những người mắc Covid 19.
Có nhiều trường hợp lớn tuổi bị bệnh nền.
Tuy nhiên, quá trình điều trị cho bệnh nhân.
Đột quỵ mắc Covid gặp nhiều khó khăn.
Dù được tiếp nhận điều trị sớm và kịp thời.
Ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Những ngày qua, số lượng bệnh nhân cao tuổi.
Nhập viện do đột quỵ song song Covid-19 khá nhiều.
Đáng nói, đa phần các bệnh nhân này.
Đều chưa được tiêm vaccine phòng covid.
với những bệnh nhân mắc covid mười chín
Cộng thêm cơn đột quỵ cấp.
Cơ hội sống, hồi phục giảm rất nhiều.
So với các bệnh nhân khác đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bên chính quyền mà nói là.
Chích được thì chích.
Còn tại nói trên nguy hiểm á trên không chích.
Cho nên mình thấy mình cũng.
Hơi tiếc một chút.
Bác sĩ mới nói là ông bị Covid nặng.
Với lại não.
Ông cũng bị nặng, bị teo do thận.
Thì ông bác sĩ mới nói.
Nguyên nhân cũng ảnh hưởng một phần Covid nữa.
Nó ảnh hưởng qua.
Qua mấy cái khâu đó.
Bệnh nhân vô viện lúc đầu thì.
Có thể là chỉ.
Suy hô hấp nhẹ.
Phải thở oxy thôi.
Nhưng mà sau đó thì tổn thương phổi nhiều hơn.
Cũng đã được điều trị tích cực.
Theo đúng phác đồ để điều trị Covid.
Nhưng mà tổn thương phổi.
Vẫn nhiều hơn, bệnh nhân suy hô hấp nặng hơn.
Cần phải thở oxy.
Tới mức là phải đặt nội khí quản.
Và cũng có những bệnh nhân không thể qua được.
Tổn thương phổi.
Những cái tổn thương do Covid.
Chứ không phải là do bệnh nền.
Mặc dù Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Đã có đơn vị điều trị riêng cho bệnh nhân.
Đột quỵ và các bệnh nền khác nhiễm.
Đồng thời Covid 19.
Tuy nhiên, quá trình điều trị và chăm sóc.
Gặp rất nhiều khó khăn, hạn chế.
Đột quỵ bản thân đó mình đã chăm sóc tích cực rồi.
Mà cái bệnh Covid á.
Nó là một cái bệnh lây nhiễm.
Tập trung cho một cái mặt bệnh.
Thì nó cũng đã khó rồi.
Cho nên là cái chuyện mà chăm sóc.
Nó cũng cái thời gian chăm sóc.
Cái thời gian mà bệnh nhân được.
Theo dõi rồi đó.
Nó cũng có hạn chế hơn so với trước.
Ông tính là em.
Vì cái điều kiện nhân lực.
Nó cũng phải có hạn.
Với những bệnh nhân đột quỵ não.
Không nhiễm covid.
Đơn vị đã nỗ lực đảm bảo.
Quy trình điều trị.
Rút ngắn nhất thời gian tiếp nhận cấp cứu.
Để bệnh nhân sớm tiếp cận điều trị.
Và đảm bảo công tác sàng lọc covid mười chín.
Do đó, suốt những tháng cao điểm dịch bệnh đến nay.
Đơn vị vẫn đảm bảo điều trị tốt nhất cho người bệnh.
Khi vào nhập viện.
Thì như thân nhân như em.
Thì bác sĩ kêu vô là test Covid.
Test Covid xong rồi.
Mới được.
Theo bệnh nhân vào để nhập viện.
Tới đây thì làm bác sĩ ở đây.
Rất ân cần, làm rất là nhanh chóng.
Bệnh nhân đột quỵ nhiễm.
Hay không nhiễm covid khi nhập viện.
Vẫn được điều trị tốt nhất về mặt chuyên môn.
Tuy nhiên, để giảm thiểu nguy cơ tử vong.
Ở người có bệnh nền mắc covid mười chín.
Cần tăng tỷ lệ phủ vaccine phòng covid mười chín nhanh chóng.
Đầy đủ cho nhóm đối tượng này.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thưa quý vị.
Liên kết cùng phát triển giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Là nhu cầu cấp thiết.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thì mối liên kết cung cầu giữa hai trung tâm kinh tế này.
Lại càng cấp thiết hơn.
Cùng với việc đầu tư hoàn thiện hạ tầng khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm kéo giảm chi phí logistics.
Thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Cần phải liên kết chặt chẽ hơn nữa.
Thực chất hơn nữa trong thời gian tới.
Với mục tiêu phục hồi kinh tế và phát triển.
Trong bình thường mới.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Là một trong sáu vùng trọng điểm kinh tế xã hội lớn.
Tại Việt Nam.
Gồm 13 tỉnh và thành phố trực thuộc trung ương.
Đây là vùng kinh tế quan trọng.
Trong sự phát triển bền vững của cả nước.
Trong suốt thời gian qua.
Sự trao đổi kết nối giữa đồng bằng sông Cửu Long.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể là các doanh nghiệp.
Trong các chuỗi cung ứng diễn ra rất mạnh mẽ.
Với nhiều lĩnh vực.
Nhưng khi làn sóng dịch Covid-19 diễn ra.
Thì nhiều vấn đề trong mối liên kết cung cầu.
Đang bộc lộ nhiều hạn chế.
Các liên kết vẫn chỉ dừng lại.
Các hoạt động riêng rẽ giữa các tỉnh thành.
Mà chưa tạo được động lực.
Để thúc đẩy phát triển toàn vùng.
Thành phố Hồ Chí Minh là cái thị trường lớn.
Cho các cái nông sản đồng bằng sông Cửu Long.
Nhưng mà trong qua cái đại dịch.
Chúng ta có thể thấy rõ là.
Mặc dù là cái thị trường lớn.
Nhưng mà trong cái mối liên kết.
Mà nó để bền vững với lâu dài.
Thì chúng ta thật sự nó chưa có gắn kết.
Điển hình qua khi mà dịch tới.
Thì tìm kiếm những nguồn hàng nông sản.
Để mà chúng ta cung cấp lên đây.
Để phục vụ hỗ trợ cho bà con.
Bị dịch Covid thì nó cũng.
Mặc dù là được các bộ ngành.
Các địa phương hỗ trợ.
Nhưng mà đâu đó thì nó vẫn có.
Chưa còn là như mong đợi chúng ta.
Để đầy đủ nông sản.
Tôi cho rằng là cái liên kết này.
Nó khó khăn từ hai phía.
Thứ nhất là đối với các địa phương.
Là các ngành hàng mà cung cấp.
Cho các doanh nghiệp.
Thì nó không ổn định và không đều.
Và cái thứ hai nữa là.
Cái sự đầu tư của các doanh nghiệp.
Lại cho thành phố.
Cho.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Nó chưa tới cái mức mà mong muốn.
Như là người dân ở đồng bằng sông Cửu Long.
Để tạo ra một sự kết nối.
Hoặc là sự giữ chân của người nông dân.
Hay là các bạn trẻ.
Các thế hệ lao động trẻ để.
Để cùng nhau có sự hoạt động tốt hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi tập trung.
Các nguồn lực phát triển cả nhân lực, vật lực.
Là trung tâm thương mại lớn của cả vùng.
Với 80% nguồn cung trên thị trường.
Đến từ đồng bằng sông Cửu Long.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Với đồng bằng sông Cửu Long.
Đã có mối liên kết phát triển.
Về hạ tầng giao thông, về nguồn nhân lực.
Nhưng còn tồn tại nhiều hạn chế.
Sự liên kết giữa các địa phương còn riêng lẻ.
Cơ sở hạ tầng giao thông, chi phí logistics.
Và cả đường bộ đường thủy vẫn chưa đồng bộ.
Và được đầu tư thích đáng.
Để đúng với vị thế của hai trung tâm kinh tế lớn của vùng.
Việc mà tăng cường cái mối liên kết.
Giữa các địa phương trong khu vực.
Là hết sức cần thiết.
Thì thông qua cái liên kết này.
Có thể là khai thác được tối đa.
Cái nguồn lực.
Các tiềm năng của các địa phương.
Và qua đó có thể bổ trợ lẫn nhau.
Hỗ trợ giúp cho cái sự phát triển chung.
Cái mối quan hệ nó không thể chỉ dừng lại.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và từng cái địa phương như trong thời gian vừa qua nữa.
Mà nó mang tính chất.
Cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Muốn đồng bằng sông Cửu Long phát triển bền vững.
Thì không thể không nghĩ tới thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi vì tất cả đây là cái cửa ngõ.
Đây là một nơi tiêu thụ.
Đồng thời là cái cửa ngõ ra vào.
Của nguyên liệu, vật liệu.
Và nông sản của Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đây và có rất nhiều cái.
Và cái hệ thống phân phối.
Lớn của quốc gia nó nằm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua những cái chương trình.
Xúc tiến chung.
Thông qua những chương trình hành động chung.
Thông qua những chương trình.
Thành lập những liên minh.
Của các doanh nghiệp cả doanh nghiệp.
Của Thành phố Hồ Chí Minh và các doanh nghiệp.
Ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thì chúng ta sẽ có một cái hệ sinh thái.
Nó gắn kết giữa cấp độ chính quyền.
Cấp độ doanh nghiệp.
Và cấp độ hợp tác xã.
Như vậy thì nó mới tạo ra một sự đồng bộ.
Trong cái mối liên kết này.
Và nó tạo ra một hiệu quả.
Liên kết cùng phát triển giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Là nhu cầu cấp thiết.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Với việc thực hiện đồng thời nhiều mục tiêu tăng trưởng.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Sẽ có sự liên kết với nhau.
Một cách chặt chẽ hơn nữa.
Cùng nhau xây dựng những cơ chế chính sách.
Thu hút và thúc đẩy đầu tư.
Phát triển mang tính liên kết vùng.
Khai thác thật tốt tiềm năng thế mạnh nông nghiệp của vùng.
Huy động cao nhất các nguồn lực bên trong và bên ngoài.
Sớm mang lại hiệu quả thiết thực.
Trong phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Thưa quý vị, diễn biến của cơn bão số 9.
Vẫn đang được các địa phương theo dõi sát sao.
Và có phương án ứng phó kịp thời.
Để nhằm đảm bảo an toàn về người và tài sản cho nhân dân.
Qua thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Hiện trên 3.300 phương.
Tiện, trong đó có 867 tàu cá khai thác trên biển.
Với hơn 3 ngư dân.
Đã nhận được thông tin về bão.
Và đã vào các khu vực tránh trú an toàn.
Tại cảng Hòn Rớ.
Vào khu neo đậu tránh chú bão.
Xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Khu neo đậu tránh chú bão Ninh Hải, thị xã Ninh Hòa.
Những ngày qua đã tiếp nhận hơn 500 tàu thuyền vào neo đậu.
Đến cuối giờ trưa nay.
Toàn bộ tàu cá của ngư dân Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã được hướng dẫn bố trí neo buộc an toàn.
Toàn huyện có 725 phương tiện tàu thuyền lớn nhỏ.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay đã cơ bản đảm bảo an toàn ứng phó bão.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn huyện Lý Sơn.
Có 205 hộ dân được di rời đến nơi an toàn.
Trong đó có 8 hộ di rời đến nơi tập trung.
Các hộ còn lại được di rời sen kép.
Đến nơi các hộ gia đình có nhà ở kiên cố.
Huyện Lý Sơn tiếp tục chỉ đạo.
Các lực lượng ứng trực 24 trên 24.
Để ứng phó với bão.
Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Và các viện vệ sinh dịch tễ.
Viện Pasteur về việc hướng dẫn giám sát.
Và phòng chống covid mười chín biến thể omicron.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp mắc biến thể Omicron.
Tuy nhiên, nguy cơ mầm bệnh.
Xâm nhập vào trong nước rất lớn.
Để chủ động giám sát, phát hiện sớm.
Các trường hợp mắc biến thể Omicron.
Và triển khai các biện pháp phòng chống kịp thời.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố chỉ đạo các ban ngành.
Đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội.
Giả soát tất cả các trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 năm 2021.
Có kết quả xét nghiệm.
Sars cov hai dương tính bằng phương pháp.
Trong vòng 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ.
Viện Pasteur để đánh giá dịch tễ.
Lấy mẫu xét nghiệm gửi về các viện vệ sinh dịch tễ.
Pasteur để thực hiện xét nghiệm.
Giải trình tự gen nhằm xác định.
Biến thể Omicron.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tổ chức tiêm.
Ngay lượng vaccine đã được phân bổ.
Để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín.
Trong đó chú ý tiêm cho những đối tượng.
Chưa hoặc tiêm chưa đủ liều trên địa bàn.
Ngoài ra, cần triển khai tiêm vaccine.
Liều bổ sung, tăng cường cho các đối tượng.
Nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tổng công ty hàng không Việt Nam Airlines.
Đề xuất sớm cho phép khôi phục.
Các chuyến bay quốc tế thường lệ đến châu Âu.
Australia từ ngày 1 tháng 1.
Đề xuất này được Vietnam Airlines đưa ra.
Trên cơ sở đáp ứng nhu cầu được về nước.
Của đông đảo người dân và Việt kiều.
Trong giai đoạn Tết âm lịch cũng như các chuyên gia.
Nhà đầu tư sớm được vào Việt Nam.
Khôi phục lại các hoạt động giao thương, đầu tư.
Tại Việt Nam cũng như thúc đẩy hồi phục.
Các hoạt động du lịch quốc tế và kinh tế.
Theo công ty vận tải đường sắt Hà Nội Harako.
Do nhu cầu đi lại di chuyển trên tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Giảm mạnh bởi dịch bệnh covid mười chín.
Nên đơn vị chỉ duy trì chạy một đôi tàu khách.
Trên tuyến này mỗi ngày.
Cụ thể từ ga Hải Phòng đi các ga Long Biên, Hà Nội.
Tàu LP 6 xuất phát tại Hải Phòng lúc 9 giờ 5 phút.
Chiều ngược lại, tàu LP 5 xuất phát tại ga Long Biên.
Riêng các ngày thứ bảy, chủ nhật xuất phát tại ga Hà Nội.
Lúc 15 h 20 và ga Long Biên lúc 15 h 30 phút.
Vào dịp cuối tuần, ngành đường sắt.
Chạy thêm đôi tàu LP 8/3.
Tàu LB 8 xuất phát tại ga Hải Phòng.
Lúc 15 h các ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật.
Tàu LP 3 xuất phát tại ga Hà Nội.
Lúc 9 giờ 17 các ngày thứ bảy, chủ nhật.
Và ga Long Biên lúc 9 h 28 phút ngày thứ hai.
Thưa quý vị, mặc dù chịu ảnh hưởng nặng nề.
Của dịch bệnh covid mười chín.
Nhưng thời gian qua, được sự giúp đỡ của các ban ngành.
Cũng như các hiệp hội doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Đã có nhiều nỗ lực để duy trì.
Và ổn định sản xuất, tạo việc làm.
Nâng cao thu nhập cho người lao động.
Và trong khó khăn đó thì cộng đồng doanh nghiệp.
Đã biết vươn lên, khẳng định chính mình.
Bằng thương hiệu và chất lượng sản phẩm.
Ngay sau đây xin mời quý vị đến với phản ánh.
Của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng. Kinh doanh trong lĩnh vực thời trang suốt gần 2 năm qua.
Doanh nghiệp này cũng như bao doanh nghiệp khác gặp khó khăn lớn nhất về mặt nhân lực. Việc tuyển dụng lao động là một thách thức rất lớn. Thế nhưng.
Sự kiên trì và cố gắng của cả một tập thể, mọi rào cản.

gặp khó khăn lớn nhất về mặt nhân lực
Về sản xuất cũng như là về mặt bằng.

Offline nhiều, khách hàng không có đến cửa hàng.
Nhiều mà chủ yếu mình vẫn hoạt động.
Online. Đó, kể cả tôi đo may áo dài, đo áo dài theo thiết kế riêng.
Thì cũng chủ yếu là làm online, hướng dẫn tận tình cho khách hàng.
Sẽ vất vả hơn một chút.
Có thể gửi đi gửi lại để mình làm sao cho cái áo dài lên đẹp nhất.
Tuy nhiên là nó cũng là một cái cách.
Để mình khắc phục được cái tình trạng hiện nay thì cũng.
Tóm lại là mình có thể thích nghi và xoay sở được.
Trong giai đoạn ảnh hưởng của Covid-19.
Các doanh nghiệp đã và đang nỗ lực.
Chứng minh bản lĩnh từng bước chuyển sản xuất.
Kinh doanh sang trạng thái an toàn.
Để phục hồi kinh tế.
Bây giờ là lúc doanh nghiệp nỗ lực.
Xây dựng kế hoạch để phục hồi nhanh, tìm thị trường và nguồn lao động.
Khó khăn lớn nhất hiện nay.
Của TTM chính là.
Do đại dịch Covid nên là.
Nguồn nhân lực bị thiếu hụt.
Nên là chúng tôi đang rất cố gắng để cải thiện.
Bằng cách là xây dựng.
Thay đổi số và.
TTM lên các sàn thương mại điện tử.
Để phát triển và đào tạo một đội ngũ.
Chuyên nghiệp để có thể.
Một người có thể làm được.
Việc của hai người.
Thì cái khó khăn đầu tiên đó là liên quan đến nguồn nhân lực.
Bởi sau Covid này thì.
Nguồn nhân lực để mà thực hiện.
Các công trình dự án.
Và phát triển các hệ thống kinh doanh.
Thì đều gặp khó khăn.
Cái mà chúng tôi đặt lên hàng đầu bởi vì.
Nhân lực con người chính là làm nên tất cả.
Cho nên là chúng tôi chú trọng lớn nhất là.
Nguồn nhân lực và.
Bên tôi có một đội ngũ lãnh đạo là.
Luôn luôn chịu khó học hỏi để tập trung.
Đào tạo những con người mới để cùng.
Tập đoàn xây dựng làm sao để.
Phát triển công ty ngày càng lớn mạnh.
Giá trị của doanh nghiệp không chỉ đơn thuần là.
Đánh giá về tài sản, thương hiệu.
Mà cần được đánh giá bằng đóng góp cho.
Xã hội. Tuy nhiên, tự bản thân.
Cố gắng của mỗi doanh nghiệp là chưa đủ.
Cần sự vào cuộc, sự chung tay.
Của các ban ngành, các tổ chức.
Kinh tế, xã hội để giúp họ.
Vươn lên, tỏa sáng và.
Mang lại giá trị hữu ích cho bản thân.
Cho cộng đồng.
Ban tổ chức của chúng tôi cũng có.
Đặt ra một cái tiêu chí trong chương trình.
Đó là hỗ trợ doanh nghiệp và đồng thời doanh nghiệp.
Cũng phải có các chiến lược đào tạo sâu sắc.
Và đào tạo thật tốt cho.
Các cái nhân viên chiến lược và mở rộng hệ.
Hệ thống kinh doanh tại thị trường.
Ví dụ như là hiện giờ có một vài doanh nghiệp thì mở.
Được hệ thống chi nhánh và đại lý nhưng tôi.
Nghĩ rằng là cái việc hiện nay doanh nghiệp.
Cần chuyển đổi số và phải tiếp cận.
Với lại giải pháp kinh doanh online nhiều hơn.
Sau tất cả.
Các doanh nghiệp vẫn nỗ lực vươn lên.
Để ổn định sản xuất, kinh doanh.
Kết quả này không chỉ tác động tích cực.
Đến việc làm, đời sống của người lao động.
Doanh thu của doanh nghiệp mà.
Còn góp phần quan trọng cùng cả.
Nước thực hiện mục tiêu kép vừa.
Phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức đấu tranh.
Chuyên án với đường dây vi phạm pháp luật.
Trong việc sản xuất kinh doanh bộ trang.
Thiết bị y tế chuẩn đoán in vitro.
Xét nghiệm virus sars cov hai.
Gọi tắt là kit xét nghiệm covid.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Và các đơn vị địa phương có liên quan.
Ngày 10 tháng 12.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành.
Khám xét khẩn cấp 16 địa điểm.
Tại 8 địa phương Hà Nội, Tp hcm.
Hải Dương, Thừa Thiên Huế.
Bình Dương, Long An, Cần Thơ.
Nghệ An và triệu tập.
Ghi lời khai trên 30 đối tượng có liên quan.
Đến nay, bước đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã làm rõ sai phạm trong việc công ty Việt Á.
Bán kit xét nghiệm covid cho.
CDC Hải Dương thông qua năm hợp đồng.
với tổng giá trị 151 tỷ đồng.
Phan Quốc Việt.
Là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc, người đại diện pháp luật.
Đã chi tiền phần trăm ngoài hợp đồng.
Cho Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương.
Số tiền gần 30 tỷ đồng.
ngày mười bảy tháng mười hai
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty Việt Á.
CDC Hải Dương.
Và các đơn vị địa phương liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Đối với 7 đối tượng.
Phan Quốc Việt.
Sinh năm 1980.
Quê quán Quảng Nam.
Nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Việt Á.
Vũ Đình Hiệp.
Sinh năm 1986.
Quê quán Nam Định.
Nghề nghiệp Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Hồ Thị Thanh Thảo.
Sinh năm 1984.
Quê quán Long An.
Nghề nghiệp, thủ quỹ công ty Việt Á.
Cửa hàng trưởng cửa hàng Âu Lạc.
4. Phan Tôn Noel Thảo.
Sinh năm 1990.
Quê quán Quảng Nam.
Nghề nghiệp, trợ lý tài chính công ty Việt Á.
Năm. Trần Thị Hồng.
Sinh năm 1995.
quê quán Thanh Hóa.
Nghề nghiệp, nhân viên kinh doanh công ty Việt Á.
Phạm Duy Tuyến.
Sinh năm 1965.
Quê quán Hải Dương.
Nghề nghiệp, Giám đốc CDC Hải Dương.
Nguyễn Mạnh Cường.
Sinh năm 1985.
Quê quán Hải Dương, nghề nghiệp nguyên.
Kế toán trưởng CDC.
Dương. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan cảnh.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phong tỏa, ngăn chặn, kê biên.
Tài khoản, sổ tiết kiệm của Phan Quốc Việt và các đối tượng thuộc công ty Việt Á.
Trên 320 tỷ đồng, 100.000 đô la Mỹ, 20 bất động sản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Sản của Phạm Duy Tuyến, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá.
Đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, giả soát, kê biên tài sản.
Của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa kiểm tra phát hiện xe ô tô khách.
Chở khoảng 1 tấn quần áo các loại và ba cá thể động vật rừng không nguồn gốc xuất xứ.
Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 29B 06631, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển.
Mười bao quần áo, tổng trọng lượng khoảng 1 tấn và ba cá thể động vật rừng.
Lái xe Trần Văn Hùng khai nhận trở thuê số hàng trên từ Nam Định lên Hà Nội với giá 450.000 đồng.
Còn tại Đồng Tháp, trong lúc tuần tra tại tuyến quốc lộ N2B, xã Định An, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô tải chở nhiều hàng hóa.
Như sữa Ensure, đồ điện tử, mỹ phẩm, dao, dầu cù là.
Lái xe tên Trần Dương Vũ khai trở thuê số hàng trên từ cửa khẩu thành phố Hà Tiên đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Lê Quốc Bảo.
Quê Quảng Ngãi, đi xe ô tô biển kiểm soát 51H 70982 do Huỳnh Trí Quân điều khiển.
Trong cốp xe có chứa 1.500 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu và 500 bao thuốc lá điếu sản xuất tại Việt Nam.
Không có hóa đơn chứng tử.
Bảo khai nhận số thuốc trên mua ở thành phố Hồ Chí Minh với giá gần 29 triệu đồng.
Rồi thuê Quân lái xe chở đến huyện Trảng Bom thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, người dân tại xã Châu Thành và Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, Nghệ An.
Bất chấp nguy hiểm để đi đào mót quạng thiếc tại các khu vực mỏ đã hết hạn.
Mặc dù chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở, cảnh báo, thậm chí là xử phạt.
Nhưng tình trạng này vẫn tái diễn.
Và việc người dân chui vào các hầm mỏ bỏ hoang lâu ngày để đào mót quặng trái phép.
Không chỉ làm thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản mà còn gây ra nguy cơ tai nạn lao động trên địa bàn.
Khu vực mỏ quặng thiếc đã hết hạn ở địa bàn giáp ranh giữa hai xã Châu Hồng và Châu Thành, huyện Quỳ Hợp.
Nhiều ngày qua, người dân địa phương đã tập trung ở khu vực này để đào quặng thiếc trái phép.
Những lối vào hầm mỏ do bỏ hoang đã lâu có thể sụp đổ bất cứ lúc nào.
Nhưng người dân vẫn bất chấp điều này.
Tai nạn xong người ta cấm không cho đi nữa. Bà con nó trường hợp nó đi lén lút thôi, đi ít thôi. Thường một ngày là khoảng bao nhiêu người họ làm? Đấy là khoảng đến chục người trở lại. Tình trạng người dân đào trộm tại các mỏ quặng thiếc đã diễn ra suốt nhiều năm nay và để lại những hậu quả nặng nề.
Đặc biệt năm 2019, một số người dân xã Châu Hồng trong lúc đào móc quặng đã bị sập hầm khiến ba người tử vong.
Sau sự việc, chính quyền địa phương đã đóng cửa các hầm mỏ. Thế nhưng, thực trạng khai thác quặng trái phép vẫn diễn ra.
Ủy ban xã cũng đã tăng cường công tác kiểm tra để đẩy đuổi người dân đi vào các vùng này.
Ủy ban xã cũng đã đúc các biển bằng bê tông để cắm các tuyến đường mà đi vào các khu vực mỏ này.
Để thông báo cho nhân dân là không được vào các điểm mỏ để mót vét quặng.
Không chỉ riêng Nghệ An, thực trạng người dân khai thác mỏ khoáng sản trái.
trên thực tế đã có nhiều vụ tai nạn lao động thương tâm xảy ra
Trên thực tế đã có nhiều vụ tai nạn lao động thương tâm xảy ra do sập hở.
Trong quá trình người dân đào mỏ trái phép, chính quyền các địa phương cần có những giải pháp xử lý quyết liệt nhằm chấm dứt thực trạng này.